Cà Mau có diện tích nuôi trồng thủy sản là khoảng 302.000 hectare.
Sản lượng tôm nuôi hàng năm của Cà Mau thì đạt trên 300.000 tấn.
Kim ngạch xuất khẩu mỗi năm đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Hiện nay thì do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, thời điểm này chính vụ trong năm.
Nhưng mà giá tôm nguyên liệu ở Cà Mau lại giảm mạnh, gây thiệt hại lớn cho hàng ngàn hộ dân trên địa bàn.
So với tuần trước, giá tôm thẻ chân trắng và tôm sú giảm từ 12.000 đến 70.000 đồng một kg tùy loại.
Đây được xem là đợt giảm giá sâu nhất từ trước đến nay.
Hiện tỉnh Cà Mau chỉ đạo tăng cường quản lý, kiểm soát chặt chẽ tình hình giá cả thị trường.
Đồng thời huy động các nguồn lực từ nhiều thành phần kinh tế để phát triển nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh.
Gắn với xây dựng liên kết chuỗi giá trị, giảm giá thành sản xuất, tăng khả năng cạnh tranh tiêu thụ sản phẩm, mang lại lợi ích cho người dân.